Văn phòng Chính phủ vừa công bố về kết quả cải cách hoạt động kiểm tra chuyên ngành cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính.
Theo đó, sau 4 tháng đầu năm, các bộ ngành đã tiết kiệm được 18 triệu ngày công, tương đương trên 6.300 tỷ đồng.
Tính đến nay, các bộ ngành đã trình ban hành 29 văn bản để chính thức cắt giảm 3.425 trên 6.191 điều kiện kinh doanh.
Văn phòng Chính phủ đã ban hành 21 văn bản để cắt giảm đơn giản hóa 6.776 trên 9.926 dòng hàng phải kiểm tra chuyên ngành.
Giúp tiết kiệm hơn 18 triệu ngày công, tương đương trên 6.300 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Văn phòng Chính phủ, tính đến hết tháng 4 năm 2019 mới có 19 trên 23 bộ và 40 trên 63 địa phương có báo cáo quý 1 năm.
trong đó nhiều báo cáo gửi chậm so với yêu cầu

Văn phòng Chính phủ đề nghị các bộ ngành và địa phương đẩy nhanh tiến độ soạn thảo luật sửa đổi các luật có liên quan.
Để trình Quốc hội bãi bỏ, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh theo phương án đã được phê duyệt.